Theo Cổng Thông tin Điện tử của Bộ Giáo dục thì tính đến ngày 6 tháng 2.
Đã có 63 tỉnh thành phố báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc quyết định cho học sinh nghỉ học.
Để phòng dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Như vậy, vấn đề đặt ra là các em sẽ được ôn luyện như thế nào để theo kịp chương trình học?
Khi mà thời gian nghỉ Tết cũng như là nghỉ chống dịch thì hiện đã kéo dài ít nhất là 2 tuần.
Những cổng trường vắng vẻ dù kỳ nghỉ Tết đã qua đi hơn một tuần.
Thay vào đó là công tác khử trùng, dọn vệ sinh trường lớp được các địa phương giáo diết thực hiện.
Ngoài nỗi lo về việc cắt cử người trông non con cái trong đợt này.
Thì các bậc phụ huynh và cả những người làm giáo dục cũng đau đầu về việc ôn luyện bài vở của con em mình.
Sau hơn nửa tháng không tới trường.
Không thể trực tiếp giảng bài cho học sinh, giải pháp mà một số trường lựa chọn là sử dụng công nghệ.
Tại trường Nguyễn Bỉnh Khiêm, Hà Nội, thời khóa biểu online được công bố trên fanpage của trường.
Các bài giảng được thực hiện như một tiết dạy bình thường trên lớp và được phát trực tiếp trên trang MBK Study.
Và yêu cầu học sinh tham gia nghe giảng và làm bài tập trực tuyến.
Một số cơ sở giáo dục khác như Newton hay Ngôi sao Hà Nội cũng giao bài tập trực tuyến cho học sinh.
Và liên lạc với phụ huynh qua sổ liên lạc điện tử để đôn đốc các em.
Với hình thức này thì quá trình gián đoạn lịch học do nghỉ chống dịch cũng được hạn chế khá tốt.
Tuy nhiên, với đại trà các trường phổ thông, đặc biệt là học sinh tại các trường vùng sâu vùng xa, thì việc học online chưa thể phổ biến và các em vẫn đứng trước.
Nỗi lo học đuổi chương trình khi dịch đi qua.